Dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển, các đại biểu Quốc hội đã thảo luận về dự án luật quản lý thuế sửa đổi.
Thảo luận tại hội trường, cho ý kiến vào quy định về quản lý thuế trong các hoạt động thương mại điện tử dưới hình thức mua bán hàng hóa, cung ứng dịch vụ, quảng cáo thông qua các phương tiện truyền hình, website thương mại điện tử, mạng xã hội, đại biểu Lê Quang Huy, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Nghệ An cho rằng.
Dự án luật chưa thiết kế rõ ràng được định chế pháp lý để có cơ sở quản lý thuế hiệu quả, khả thi với loại hình hoạt động kinh doanh ngày càng phát triển này. Đành rằng quản lý.

dự án luật chưa thiết kế rõ ràng được định chế pháp lý thuế hiệu quả khả thi với loại hình hoạt động kinh doanh ngày càng phát triển này
Tình trạng này là do hành lang pháp lý chống chuyển giá ở nước ta còn nhiều lỗ hổng và nếu quy định như trong dự thảo luật thì vẫn không thể ngăn chặn được tình trạng chuyển giá trốn thuế ở các doanh nghiệp.
Tôi đề nghị những quy định về quản lý thuế đối với doanh nghiệp có hoạt động giao dịch liên kết thì được kết cấu thành một chương trong luật, không giao chính phủ quy định như dự thảo.
Với cơ sở pháp lý rõ ràng, chắc chắn cùng với việc thực hiện các biện pháp đồng bộ thì việc chống chuyển giá, tránh thuế đối với các doanh nghiệp của các cơ quan chức năng sẽ được yêu cầu đặt ra.
Nhiều đại biểu cũng đề nghị cần phải đưa vào dự thảo luật quy định mạnh mẽ hơn nữa về chống chuyển lợi nhuận, chống xói mòn nguồn thu mà quốc tế đang áp dụng để đưa vào phù hợp với điều kiện của Việt Nam.